Hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 4 đối tượng gồm Phạm Vũ Quân, Bùi Ngọc Thành, Nguyễn Văn Điều và Trần Văn Ngoan để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Ngày 31 tháng 7, bốn đối tượng đi đến đường số 17, khu công nghiệp Sóng Thần, thành phố Dĩ An, Bình Dương.
Thì phát hiện xe ô tô đầu kéo kèm theo rơ móc đang đậu bên đường không có người trông coi.
Các đối tượng đã đập kính xe, ngắt định vị của xe.
Sau đó điều khiển xe về huyện Bình Chánh, tp Hcm để cất giấu, đợi tìm người bán lấy tiền tiêu xài.